Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 5, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Vào hồi 7 giờ ngày 16 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,2 độ Vĩ Bắc, 117,6 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 750 km về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 17 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,5 độ Vĩ Bắc, 114,5 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 350 km về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9.
Cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 18 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 109,5 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11.
Cấp 12, tức là từ 100 đến 135 km một giờ, giật cấp 14.
Và để chủ động ứng phó với bão, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Cũng đã có công điện đề nghị cơ quan thường trực tìm kiếm cứu nạn trên biển và hải đảo.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện, thị xã, thành phố ven biển.
Theo dõi chặt chẽ tình hình để có phương án chủ động ứng phó với diễn biến của cơn bão số 5.